Vòng 24 giải vô địch quốc gia Italia, Napoli tiếp tục thăng hoa.
Liverpool thận trọng trước cuộc tiếp đón Tottenham.
Những diễn biến của môn thể thao vua sẽ mở đầu cho bản tin thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay đã diễn ra một số trận đấu sớm của các giải vô địch quốc gia hàng đầu châu Âu.
Tại Pháp, Paris Saint-Germain hành quân đến sân.
Của Bordeaux trong khuôn khổ vòng 25 Ligue 1.
Vào trận với mục tiêu giành 3 điểm tuyệt đối để áp sát đội đầu bảng của Monaco.
Và đội bóng thủ đô đã không làm người hâm mộ phải thất vọng.
Mặc dù còn trận đấu quan trọng với Barcelona ở lượt đi vòng 1/8 Champions League giữa tuần tới.
Song huấn luyện viên Unai Emery vẫn tung ra sân đội hình rất mạnh trong chuyến làm khách tới sân của Bordeaux.
Ngoài trừ sự vắng mặt do chấn thương của đội trưởng Thiago Silva.
Cùng việc tân binh Julian Draxler ngồi trên băng ghế dự bị.
Tất cả những quân bài quan trọng nhất đều được sử dụng.
Với đội hình vượt trội, Paris Saint-Germain nhanh chóng áp đặt được thế trận.
Và liên tiếp uy hiếp khung thành của đội chủ nhà.
Ngay phút thứ 6 của trận đấu, tận dụng tình huống hậu vệ chủ nhà phá bóng không dứt khoát.
Edinson Cavani tung cú ra chân rất nhanh ngay sát vạch 16m50.
Làm tung lưới thủ môn Carasso.
Có bàn thắng sớm, đội chủ sân công viên Cốc Hoàng Tử thi đấu khá thành thơi.
Và chủ động chơi phản công.
Kết quả, đội khách có thêm hai bàn thắng nữa.
Do công của Marco Verratti và Angel Di Maria.
Thắng chung cuộc 3-0, đoàn quân của Unai Emery có 55 điểm.
Bằng điểm với đội đội bảng Monaco nhưng đã thi đấu nhiều hơn một trận.
Trong khi đó tại Italia, vòng 24 cũng diễn ra một trận đấu sớm.
Cũng giống như Paris Saint-Germain ở Pháp.
Napoli cũng đã có thêm được một chiến thắng nữa.
Để tiếp tục bám đuổi đội đầu bảng Juventus trong cuộc đua đến ngôi vô địch.
Được đánh giá cao hơn cùng lợi thế sân nhà.
Napoli là đội nắm giữ.
Giữ thế trận ngay sau tiếng còi khai cuộc.
Cầm nhiều bóng và tạo ra nhiều cơ hội ăn bàn.
Nhưng trước sự chống đỡ quyết liệt của hàng phòng ngự bên phía Genoa.
Các học trò huấn luyện viên Maurizio Sarri.
Đã không thể ghi bàn vào lưới đối thủ trước khi một khép lại.
Sau giờ nghỉ, đội chủ nhà chủ động gia tăng sức ép lên khung thành của thủ môn Lamana.
Và đến phút 50, họ đã có được bàn thắng mở tỷ số.
Nhờ công của Zielinski.
Chưa dừng lại ở đó, tới phút 68.
Mertens có pha đi bóng loại bỏ hậu vệ của Genoa trong vòng cấm.
Trước khi căng ngang dọn cỗ cho Giaccherini.
Dễ dàng đệm bóng vào khung thành, nâng tỷ số lên thành 2-0.
Đây cũng là kết quả cuối cùng của trận đấu.
Ba điểm có được giúp đoàn quân huấn luyện viên Sarri.
Tạm thời vượt qua AS Roma để chiếm vị trí thứ hai trên bảng xếp hạng.
Quan trọng hơn, chiến thắng này mang đến sự chuẩn bị không thể tốt hơn.
Cho đội chủ sân San Paulo trước cuộc đại chiến với Real Madrid.
Ở Champions League vào giữa tuần tới.
Tiếp tục bản tin, xin mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với kết quả của một số trận đấu.
Đáng chú ý tại hai giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha và Đức.
Tại vòng 22 La Liga, Real Sociedad làm khách của Espanyol.
Một chiến thắng sẽ giúp Real Sociedad vượt mặt Atletico Madrid.
Để chen chân vào top 4.
Và sự quyết tâm của họ được thể hiện bằng bàn thắng.
Ở phút 26 của Carlos Vela.
Dù Perez gỡ hòa cho đội chủ nhà ở phút thứ 35.
Thế nhưng pha lập công ấn định chiến thắng 2-1 cho Real Sociedad.
Của Illarramendi sau giờ nghỉ.
Đã mang về 3 điểm tuyệt đối.
Cho đoàn quân huấn luyện viên Sacristan.
Kết quả này giúp Sociedad vươn lên vị trí thứ tư với 41 điểm.
Trong khi đó tại vòng 20 giải vô địch quốc gia Đức.
Mai 05 cũng được ca khúc cải hoàn trên sân nhà trước Augsburg.
Trước khi bước vào trận đấu này.
Phong độ của hai đội là trái ngược nhau.
Nếu như đội khách đang thăng hoa với hai trận thắng liên tiếp.
Thì Mai 05 lại vừa trải qua 3 trận toàn hòa và thua.
Tuy nhiên, những con số thống kê đó lại không nói được nhiều điều.
Với hai bàn thắng của Otunali và Samperio.
Đội bóng áo đỏ đã giành.
Ba điểm tuyệt đối.
Như vậy sau vòng.

Thứ 9 với 25 điểm. Tối nay vòng 25.
Sẽ diễn ra. Trận đấu tâm điểm là cuộc đọ sức giữa Liverpool và Tottenham trên sân Anfield.
Nếu như đội bóng thành London bước vào trận với mục tiêu giành được điểm tuyệt đối.
Để tiếp tục cuộc đua đến chiếc cúp bạc.
Thì The Kop cũng rất cần một chiến thắng để ngắt mạch 5 trận liên tiếp.
Chỉ biết đến hòa và thua trên mọi đấu trường.
Trận hòa 1-1 trước Chelsea.
Và thua 0-2 trước Hull City gần đây.
Khiến The Kop xa dần giấc mơ vô địch.
Thậm chí, lữ đoàn đỏ hiện đã văng khỏi top 4.
Và đã bị tụt xuống vị trí thứ 5.
Chỉ còn hơn Manchester United đang đứng thứ 6 đúng một điểm.
Tương lai của huấn luyện viên Jurgen Klopp tại Anfield đang bị đặt dấu hỏi lớn.
Nếu tiếp tục không thắng.
Ngày mà vị chiến lược gia người Đức mất việc.
Có lẽ sẽ không còn xa.
Trận đấu tới sẽ rất khó khăn.
Tottenham đang có phong độ rất tốt.
Họ được dẫn dắt bởi một huấn luyện viên rất giỏi.
Liverpool sẽ rất cảnh giác.
Một chiến thắng sẽ thật ngọt ngào.
Với toàn đội vào thời điểm này.
Nhưng khi đó đối thủ là Tottenham.
Đó là thử thách không hề dễ dàng.
Bên kia trên tuyến, gà trống thành London cũng rất khát khao chiến thắng.
Để bám đuổi đội bảng Chelsea.
Cách biệt 9 điểm là khá lớn.
Nhưng vẫn có thể san lấp.
Nhất là khi giải Ngoại hạng Anh.
Còn tới 14 vòng đấu nữa mới khép lại.
Trở ngại lớn nhất đêm nay của Spurs.
Chính là việc hai trụ cột quan trọng.
gian vân và giocop
Vertonghen và hậu vệ trái Danilo.
Không thể ra sân vì chấn thương.
Tiền vệ Eric Lamela.
Cũng vắng mặt vì lý do tương tự.
Bầu không khí tại Anfield.
Cũng không hề dễ chịu với bất kỳ đội khách nào.
Tottenham cũng không ngoại lệ.
Nếu không thắng, Tottenham.
Có nguy cơ cao sẽ bị.
The Blue gia tăng khoảng cách lên thành 10.
Hoặc 12 điểm.
Thậm chí, đoàn quân của Mauricio Pochettino.
Có thể mất luôn vị trí nhì bảng.
Với áp lực tâm lý.
Không hề nhỏ.
Spurs sẽ rất cẩn trọng.
Bởi ai cũng biết Liverpool luôn rất mạnh.
khi được chơi trên sân nhà.
Cũng tại Anh, sau đây ít giờ.
một trận đấu đáng chú ý khác của vòng hai mươi tám
Sẽ diễn ra, Manchester United tiếp đón.
Watford tại nhà hát của những giấc mơ.
Sau những kết quả thuận lợi.
Trong thời gian gần đây, người hâm mộ.
Đang hy vọng đoàn quân của Jose Mourinho.
Sẽ tiếp tục duy trì được phong độ đó.
Manchester United đang cho thấy sự trở lại.
Cực kỳ mạnh mẽ.
Với chiến thắng 3-0 trước các nhà đương.
Kim vô địch Leicester City ở vòng 20.
Tinh thần của Quỷ Đỏ vào thời điểm này.
Đang vô cùng hưng phấn.
Cơ hội lọt vào top 4 của thầy trò huấn luyện viên.
Jose Mourinho đang hoàn toàn rộng mở.
Khi khoảng cách giữa họ và Arsenal chỉ còn là 2 điểm.
Với việc cả Arsenal và Liverpool.
Đều gặp những đối thủ khó chơi.
Vòng đấu này, đội chủ sân Old Trafford.
Hoàn toàn có thể cải thiện vị trí của mình.
Trên bảng xếp hạng.
Đội bóng của chiến lược gia người Bồ Đào Nha.
Đã dậm chân ở vị trí thứ 6.
Một quãng thời gian khá lâu.
Vì vậy, Mourinho và các học trò phải chơi rất tập trung.
Nếu muốn giữ lại 3 điểm trên sân nhà.
Về mặt lực lượng.
Ở trận đấu với Watford vào đêm nay.
Man United sẽ chỉ thiếu vắng sự phục vụ.
Của Phil Jones vì chấn thương.
Bên kia chiến tuyến, Watford đang thi đấu khá ấn tượng.
Với mạch 4 trận bất bại liên tiếp.
Tại giải Ngoại hạng Anh.
Trong đó có chiến thắng rất bất ngờ.
Ngay tại thánh địa Emirates của Arsenal.
Tuy nhiên, lịch sử đối đầu không ủng hộ đội bóng này.
Khi đoàn quân của huấn luyện viên Walter Mazzarri.
Toàn thua mỗi khi làm khách trên sân Old Trafford.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình tiếp theo.